Ban chỉ đạo quốc gia phòng chống dịch bệnh COVID-19 đã họp triển khai công tác phòng chống dịch trong tình hình mới.
Phó Thủ tướng Vũ Đức Đam, trưởng ban chỉ đạo chủ trì cuộc họp.
Triển khai công tác phòng chống dịch trong tình hình mới, Ban chỉ đạo thống nhất tinh thần.
Bảo đảm thực hiện mục tiêu kép nhưng phải tuyệt đối an toàn.
Bên cạnh đó, tiếp tục thực hiện nghiêm phương án cách ly chuyên gia nước ngoài vào Việt Nam.
Hiện Việt Nam đã và đang làm công tác chống dịch tốt.
Tuy nhiên, diễn biến dịch trên thế giới vẫn đang tiếp diễn.
Ban chỉ đạo nhận định chúng ta đang đứng trước sức ép rất lớn.
Một mặt phải giữ an toàn trong nước, mặt khác là sức ép không thể đóng cửa.
Vì phải đưa công dân Việt Nam bị kẹt ở nước ngoài về nước.
Cũng như đón các chuyên gia, nhà đầu tư nước ngoài vào Việt Nam làm việc.
Xúc tiến thương mại, hợp tác làm ăn.
Do vậy, Ban chỉ đạo thống nhất tinh thần bảo đảm thực hiện mục tiêu kép nhưng phải tuyệt đối an toàn.
Ban chỉ đạo chúng ta thống nhất là chúng ta sẽ làm nhưng mà trên một tinh thần.
Mục tiêu kép.
Nhưng mà phải tuyệt đối ưu tiên là an toàn.
Muốn an toàn thì bắt buộc phải hướng dẫn rất cụ thể.
Và hướng dẫn chi tiết xong thì phải đi kiểm tra.
Thì tôi đề nghị tới đây là Bộ Y tế chủ trì ban hành tiếp một cái hướng dẫn thật chi tiết.
Về việc đón tiếp chuyên gia mà không phải vào ở Việt Nam lâu dài.
Ban chỉ đạo lưu ý, mặc dù tình hình trong nước tương đối tốt.
Nhưng thời gian qua, trong bộ máy ở một số nơi có biểu hiện lòng lẻo, sơ hở.
Điển hình là việc chuẩn bị những địa điểm cách ly phi hành đoàn, chuyên gia nước ngoài.
Chúng ta cần phải tiếp tục kiểm tra chấn chỉnh.
Đối với người nhập cảnh qua các cửa khẩu đường bộ.
Bắt buộc thực hiện theo quy định cách ly tại các cơ sở cách ly do quân đội quản lý.
Xem xét mở kênh đăng ký chuyến bay đối với các chuyên gia nước ngoài vào Việt Nam.
Giao Bộ Ngoại giao làm đầu mối, xem xét giải quyết thủ tục.
Đưa các chuyên gia, kỹ sư, doanh nhân người Việt Nam đang bị kẹt ở nước ngoài.
Như đối với chuyên gia nước ngoài về Việt Nam để phục vụ phát triển sản xuất trong nước.